Thưa quý vị, sau một thời gian áp dụng thí điểm mô hình chuyển hóa địa bàn trọng điểm về an ninh trật tự.
Công an quận Bình Thạnh, tp Hcm đã liên tiếp triệt phá các ổ nhóm buôn bán, tàng trữ ma túy trên địa bàn.
Mới đây, đơn vị này tiếp tục xóa sổ một đường dây buôn bán sử dụng trái phép chất ma túy.
Do các đối tượng có quan hệ huyết thống với nhau gây dựng lên.
Qua công tác nắm địa bàn, Công an quận Bình Thạnh đã phát hiện ra đường dây buôn bán tiêu thụ ma túy.
Diễn ra tại hẻm 122B đường Nguyễn Lâm, phường 3.
Rút kinh nghiệm từ những lần truy quét ma túy từ trước đó.
Ban chỉ huy công an quận đã chỉ đạo các trinh sát dày dặn kinh nghiệm của đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Bí mật thu thập chứng cứ phạm tội của các đối tượng.
Các cái đối tượng là tìm cách thực hiện cái việc là đối phó với cơ quan công an rất là gắt gao. Các đồng chí biết rồi, cái đặc điểm rồi cái địa hình ở đây rất là phức tạp. Thứ nhất là về cái hẻm hóc thì rất là chằng.

Chúng tôi củng cố tài liệu chứng cứ để bắt xử lý các đối tượng này.
Vào đúng thời điểm, hàng trăm cán bộ chiến sĩ của nhiều lực lượng phối hợp như Công an quận Bình Thạnh.
Cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động đồng loạt tấn công vào hang ổ của nhóm đối tượng.
Rất nhanh chóng, 24 đối tượng liên quan đã bị khống chế tại chỗ.
Cùng 1,844 gram ma túy đá, 7,672 gram heroin, 8 xe gắn máy, 20 điện thoại cùng hơn 10 triệu đồng tiền mặt.
Với tâm huyết và quyết tâm của tập thể cán bộ công an quận Bình Thạnh thì trên địa bàn quận đã giảm dần những vụ phạm pháp hình sự.
Trật tự đô thị được giữ vững, tạo điều kiện thuận lợi cho nhân dân yên tâm làm ăn, sinh sống.